Bên cạnh ước mong cầu mưa thuận gió hòa, mỗi chuyến vươn khơi là trăm sự bình an và bội thu hải sản, mang lại cuộc sống ấm no cho ngư dân.
Là dịp để nhân dân nơi đây quảng bá hình ảnh thân thiện, mến khách đến bạn bè trong và ngoài địa phương.